Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào đợt triều cường giữa tháng 11.
Đây được dự báo là đợt triều cường cao nhất trong năm nay, với đỉnh chiều có thể vượt mức 1,7 mét.
Theo số liệu Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, đỉnh triều ngày 15 tháng 11 tại trạm Nhà Bè đạt 1,65 m vào 16 giờ.
Còn tại trạm Phú An cũng đạt mức trên nhưng triều xuất hiện trễ hơn vào 17 giờ.
Mức triều cường đợt này vượt mức báo động 3, khiến nhiều tuyến đường bị ngập nặng.
Như đường Trần Xuân Soạn, đường Quốc Hương, đường Nguyễn Văn Hưởng, Mỹ Cốc. Chiều bữa nay thì nó ngập quá thì cô mới biết là nó mới tràn vô nhà thì cô bữa nay thì để nó rút nước rồi cô mới xây lên. Đang ngày thì là mình có thể che chắn được.
Đỉnh triều trong tháng 11 dự báo rơi vào chiều nay ngày 16 tháng 11.
Với mức triều dự báo đạt 1,7 m tại trạm Phú An vào 18 giờ và 1,71 m tại trạm Nhà Bè vào 17 giờ.